Trong quá trình quân và dân ta thực hiện cuộc kháng chiến giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Có những câu chuyện kỷ niệm không thể nào quên.
Và trong những ngày đặc biệt kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh.
Ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn mười chín tháng 5 năm 1959, mười chín tháng 5 năm hai nghìn.
Những người chiến đấu và làm việc trên tuyến đường Trường Sơn huyền thoại năm xưa.
Lại về cột mốc km số ở Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An để sống lại những ngày tháng ác liệt nhưng hào hùng.
Tròn 60 năm trôi qua, những chàng trai cô gái xứ Nghệ tuổi đôi mươi trên tuyến lửa Trường Sơn năm nào.
Giờ tóc đã điểm bạc.
Cứ đến những ngày tháng năm này, các cựu chiến binh Trường Sơn lại có dịp gặp mặt.
Tại nhà Thượng tá Lê Văn Tuân, hiện là Chủ tịch Hội Trường Sơn Nghệ An ở thành phố Vinh, để ôn lại kỷ niệm xưa.
Anh em chiến sĩ Trường Sơn ai cũng hiểu rõ là một cái chiến trường ác liệt, rộng lớn.
Bao gồm 11 tỉnh ở miền Bắc, ở Việt Nam và 7 tỉnh ở Lào.
Và 4 tỉnh ở Đông Bắc Campuchia.
Ở đâu cũng có bóng dáng bộ đội Trường Sơn và làm việc chiến đấu, phục vụ chiến đấu rất ác liệt.
Những cựu chiến binh Trường Sơn năm xưa, hôm nay trở lại nơi này cũng là trở về với những ngày xẻ dọc Trường Sơn.
Những năm kháng chiến là phục vụ từ Tân Kỳ cho đi vào đến đường 9 Khe Sanh.
Những cái năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước là những người thanh niên xung phong vào để mở đường Trường Sơn.
Mở đường Trường Sơn lúc đó nó ác liệt lắm.
Không phải như bây giờ đâu.
Những cái túi bom rồi là những cái máy bay thường xuyên là nó oanh tạc.
Nhưng mà vẫn giữ vững chí khí chiến đấu. Ngày 19 tháng 5 năm.
ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi chín đoàn công tác quân sự đặc biệt đoàn năm trăm năm mươi chín chính thức được thành lập
Nhằm mở đường Trường Sơn, chi viện cho chiến trường miền Nam.
Điểm xuất phát tại thị trấn Lạt, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An được đánh dấu bằng cột mốc số.
16 năm chiến đấu anh dũng trên tuyến đường mang tên Bác.
Bộ đội Trường Sơn đã làm nên một hệ thống giao thông.
Dày đặc với 5 trục dọc, 21 trục ngang với gần 17 km đường xe cơ giới.
Vận chuyển hơn 1 triệu tấn vũ khí, đạn dược, lương thực.
Là tuyến mạch máu cung cấp hậu cần, góp phần giúp quân và dân cả nước làm nên chiến thắng lịch sử.
Của chiến dịch Hồ Chí Minh vĩ đại, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Giờ đây, đường Hồ Chí Minh huyền thoại trong chiến tranh ngày càng đóng vai trò quan trọng.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhiều xã ở dọc tuyến đường này qua các huyện Tân Kỳ, Nghĩa Đàn của Nghệ An đang đổi thay từng ngày.
Thị trấn Tân Kỳ giờ đây đang vươn mình, đời sống người dân ngày càng ấm no và hạnh phúc.